Xuất trong dự thảo nâng số giờ làm thêm lên tối đa 400 giờ một năm hoặc 500 giờ một năm. Trong hai ngày 20 và 21 tháng 6, Hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai khóa 15 tổ chức kỳ họp thứ 7 xem xét các tờ trình của Thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh và thông qua 18 nghị quyết về các lĩnh vực, trong đó có nghị quyết về việc hợp nhất Sở Giao thông Vận tải và Sở Xây dựng tỉnh Lào Cai thành Sở Giao thông Vận tải và Xây dựng.
Với quan điểm đổi mới sắp xếp bộ máy của các cơ quan chuyên môn tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả theo tinh thần nghị quyết số 18.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tiến hành nghiên cứu chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, cơ cấu tổ chức của Sở Xây dựng và Sở Giao thông Vận tải.
Thấy rằng việc tinh gọn tổ chức bộ máy cấp sở sẽ hạn chế việc chồng chéo chức năng nhiệm vụ, đồng thời tiết kiệm biên chế, kinh phí thường xuyên và thuận lợi chỉ đạo điều hành, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Chuyển sang thông tin về thời tiết, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 22 tháng 6.
Nắng nóng tại miền Bắc thu hẹp dần, mức nhiệt từ 35 đến 37 độ C chỉ còn xuất hiện ở Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Nhiệt độ có giảm nhẹ so với những ngày trước, cao nhất phổ biến khoảng từ 35 đến 37 độ C, Trung Bộ phổ biến từ 36 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Đến chiều tối và đêm, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp, ở Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác, các tỉnh vùng núi và Trung Du có mưa.
Có nơi mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to kèm rông.
Thời gian mưa vừa, mưa to và rông mạnh thường tập trung vào đêm và sáng sớm.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội ngày nắng nóng, chiều và tối có mưa rào và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Lần đầu tiên các bác sĩ tại Bệnh viện Ca Trung ương đã được các chuyên gia Nhật Bản chuyển giao thành công.
Trong việc điều trị khỏi ung thư giai đoạn sớm bằng phương pháp cắt hớt niêm mạc dạ dày.
Hiện nay, tỷ lệ ung thư dạ dày ở Việt Nam đang gia tăng nhanh chóng.
Đây là bệnh ung thư đường tiêu hóa phổ biến nhất ở nam giới và thứ hai ở nữ giới.
Việc phát hiện ung thư dạ dày ở giai đoạn sớm là yếu tố tiên quyết cho việc điều trị đạt hiệu quả tối đa.
Chẩn đoán sớm ung thư dạ dày phụ thuộc rất nhiều vào quá trình nội soi.
Với nội soi thông thường, trước đây thường chỉ tiến hành ghi lại khoảng 10 hình ảnh.
Nhưng với phương pháp chẩn đoán mới, mỗi bệnh nhân nội soi dạ dày cần chụp tối thiểu 50 hình.
Sau khi bơm rửa sạch bề mặt niêm mạc dạ dày nhằm đánh giá toàn bộ niêm mạc.
Phát hiện ra những tổn thương nhỏ nhất và sẽ xử trí ngay tại chỗ.
Tại Nhật Bản, ung thư dạ dày cũng là một căn bệnh phổ biến và thường gặp.
Tuy nhiên, chúng tôi thường đẩy mạnh việc phát hiện sớm căn bệnh này.
Khi ứng dụng phương pháp mới này, sẽ gần như chữa khỏi hoàn toàn căn bệnh ung thư này.
Phương pháp này cho phép đánh giá được diện cắt và khoanh vùng chính xác các tổn thương.
Phương pháp nội soi này thì nó khác với phương pháp nội soi thông thường khác là cái phương pháp này có độ phóng đại nó rất là lớn và nó có cái phương pháp mà nhuộm màu nữa.
Do vậy mà phát hiện được sớm những cái tổn thương giúp cho việc chẩn đoán sớm cái ung thư dạ dày.
Nó chụp được những cái nhiều cái ảnh khác nhau và hiện hình được cái tổn thương của những ung thư dạ dày sớm.
Mà phương pháp nội soi khác thì không phát hiện được.
Chỉ trong vòng hơn một tháng, 25 ca ung thư dạ dày tại bệnh viện.
K Trung ương đã được phát hiện sớm và điều trị thành công bằng phương pháp này.
Bệnh nhân có thể phục hồi sức khỏe ngay sau ca phẫu thuật.
Tiếp theo chương trình, cảnh báo thiết bị gian lận thi cử, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Sơn La bảo đảm an toàn cho người dân trong mùa mưa lũ.
Thưa quý vị, chỉ còn 3 ngày nữa kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia 2018 sẽ chính thức diễn ra.
Ngày 21 tháng 6, đoàn công tác Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xuống kiểm tra những khâu chuẩn bị cuối cùng.
Cho kỳ thi tại cụm thi số 17, cụm thi tỉnh Quảng Ninh, một địa phương có địa bàn rộng gồm cả biên giới và hải đảo.
Tại buổi làm việc, trưởng ban chỉ đạo cụm thi tỉnh Quảng Ninh khẳng định.
Đến thời điểm này, toàn bộ công tác chuẩn bị từ nhân lực, cơ sở vật chất đến in sao đề thi đã hoàn tất và sẵn sàng.
Cụm thi Quảng Ninh có gần

Để thuận lợi nhất cho thí sinh và gia đình, mỗi huyện, thành phố đều bảo đảm ít nhất có một điểm thi.
Tại huyện đảo Cô Tô, do sự cố sét đánh dẫn đến mất điện mấy ngày qua.
Nhưng điểm thi đã lên phương án sử dụng máy phát điện dự phòng.
Việc vận chuyển đề thi và di chuyển cán bộ coi thi tại huyện đảo cũng được hoàn thành sớm.
Đề phòng yếu tố thời tiết không thuận lợi.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo là cho phép chúng tôi được vận chuyển đề thi ra sớm hơn.
So với các điểm thi khác trong vòng khoảng tầm 24 tiếng, ít nhất là khoảng 12 tiếng.
Và lãnh đạo sở thì những năm gần đây thì cũng đều cho phép làm việc này và tỉnh cũng đã đồng ý.
Và chúng tôi cũng đã lên các phương án để đảm bảo làm sao mà mặc dù đi di chuyển đề sớm hơn.
Nhưng mà cũng rất là an toàn và tuyệt đối là cái này thì cũng đã có công an và tất cả các phương tiện bảo vệ đảm bảo.
Ban chỉ đạo thi của tỉnh Quảng Ninh cũng đã tăng cường vận động các tổ chức, cá nhân hỗ trợ.
Giúp đỡ các thí sinh là con em dân tộc thiểu số, gia đình chính sách, học sinh khuyết tật.
Không để thí sinh nào phải bỏ thi vì gặp khó khăn về điều kiện kinh tế hay đi lại.
Có phương án xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống bất thường có thể xảy ra.
Những cái nơi mà khó khăn ấy thì chúng tôi đều có một cái việc là tăng cường cái kiểm tra.
Cái thứ hai nữa là những cái bất cập là chúng tôi đều có cái.
Cái tháo gỡ và tập trung để làm sao mà những cái địa bàn này phải được bình đẳng.
Tất cả các điều kiện như các địa phương thuận lợi.
Thì cho đến thời điểm này thì tất cả các cái điểm thi, các cái khu vực biên giới hải đảo.
Thì các điều kiện về cơ sở vật chất, rồi thì về tinh thần và những cái hỗ trợ.
Cho những học sinh đặc biệt khó khăn thì đều đã có phương án.
Ngoài việc giả soát, kiểm tra kỹ lưỡng một lần nữa mọi công tác chuẩn bị cho kỳ thi.
Bộ Giáo dục cũng lưu ý, cán bộ coi thi cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nắm vững những điểm mới của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Để kỳ thi tiếp tục diễn ra an toàn, nghiêm túc, mang lại hiệu quả nhất.
Phòng Bảo vệ An ninh Chính trị Nội bộ Công an Hà Nội phối hợp với các đơn vị liên quan.
Vừa phát hiện một người mua 40 bộ thiết bị thu phát tín hiệu với tai nghe siêu nhỏ.
Để bán cho thí sinh có ý định thực hiện hành vi gian lận thi cử.
Làm thế nào để phát hiện và phòng chống các thiết bị công nghệ gian lận thi cử?
Cũng là nội dung quan trọng được Cục A8.
Bộ Công an huấn luyện cho các ban chỉ đạo thi tại các địa phương.
Theo Cục A83 Bộ Công an, một vài năm gần đây.
Các thiết bị gian lận thi cử trên thị trường ngày càng đa dạng.
Thường là thiết bị thu phát tự chế để thí sinh đeo vào người, hết sức tinh vi và khó phát hiện.
Như thiết bị tai nghe không dây siêu nhỏ hay micro siêu nhạy có thể giấu vào áo của người sử dụng.
Thẻ ATM giả có khe cắm thẻ nhớ.
Khi bán thiết bị, các đối tượng cũng khuyên thí sinh về thời điểm sử dụng hiệu quả nhất.
Thường là khi phòng thi lộn xộn, khi giám thị phát đề hoặc ký vào giấy thi.
Tuy nhiên, mỗi phòng thi chỉ có 24 thí sinh với hai giám thị.
Nên dù thiết bị gian lận có tinh vi đến thế nào thì khi quan sát kỹ vẫn có thể phát hiện ra. Ví dụ là nếu mà phát ra bên ngoài bằng cái máy smartphone thì là chụp hình ấy, thì là thường là các em khi mà chụp hình là các em sẽ phải giơ máy lên để chụp. Còn những cái biểu hiện khác, những biểu hiện khác là khi mà đọc đề ra bên ngoài thì các em sẽ có những cái, thực ra thì đây là.
Của các thầy cô đấy, các em đọc thì rất nhỏ thôi, nhưng mà các thầy cô cũng phải chú ý là coi cái gì các em đọc là trên đọc nhỏ thôi nhưng các thầy cô có thể phát hiện được. Bởi vì với hai giám thị mà 24 học sinh thì các thầy cô, tôi nghĩ là nếu mà các thầy cô làm hết trách nhiệm thì vẫn có thể là phát hiện ra được những cái hoạt động bất thường đó. Cục A83 Bộ Công an cho biết, mức xử phạt với các đối tượng bán và cho thuê thiết bị gian lận thi cử.
Mới chỉ là phạt hành chính, chưa đủ sức gian đe.
Vì vậy, kỳ thi diễn ra nghiêm túc, an toàn, ngoài việc tăng cường trách nhiệm của các cán bộ coi thi.
Thì quan trọng nhất vẫn là việc tuyên truyền.
Để các thí sinh nâng cao ý thức khi tham gia mỗi kỳ thi.
Trong hai ngày 21 và 22 tháng 6 năm 2018, tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tập huấn kỹ thuật hộ đê.
Phòng chống lụt bão cho lực lượng chuyên trách quản lý đê điều các tỉnh, thành phố có đê từ cấp 3 đến cấp đặc biệt.
Tại hội nghị, nhiều báo cáo tham luận đã được trình bày nhằm chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm trong việc thực hiện công tác hộ đê và phòng chống lụt bão.
Đồng thời các địa phương cần tăng cường công tác quản lý đê điều, chuẩn bị sẵn sàng hộ đê chống lũ.
Trong năm 2017, hệ thống đê sông, đê biển của các tỉnh trong cả nước đã chịu ảnh hưởng bởi bão mạnh, lũ lớn.
Làm xảy ra hơn 410 sự cố về đê điều, nhiều km đê biển bị hư hỏng.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, năm 2000.
Thời tiết thiên tai, bão, mưa, lũ, lốc xoáy tiếp tục diễn biến bất thường, khó lường.
Số lượng bão và áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông có khả năng tương đương so với trung bình nhiều năm.
Khoảng 12 đến 13 cơn một năm và khoảng từ 4 đến 5 cơn ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Trận mưa lũ lịch sử xảy ra vào tháng 10 năm 2017 đã để lại những thiệt hại nặng nề đối với huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Ngay sau khi xảy ra lũ, chính quyền và người dân ở đây đã tập trung tối đa.
Sức người sức của để khắc phục hậu quả của thiên tai.
Đến nay, cuộc sống của người dân nơi đây đã cơ bản ổn định.
Chính quyền địa phương đang tiếp tục hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng, đường giao thông.
Bảo đảm an toàn cho người dân trong mùa mưa lũ hai nghìn hai mươi.
Bản Sọc, xã Mường Bang của huyện Phù Yên là một trong những bản chịu thiệt hại nặng nề bởi thiên tai năm 2017 tại Sơn La.
Sau trận lũ lịch sử xảy ra vào tháng 10 năm 2017, bà con ở đây đã nhanh chóng bắt tay vào việc.
Khôi phục nhà cửa, ruộng vườn, cuộc sống của bà con bị ảnh hưởng bởi mưa lũ đã nhanh chóng ổn định. Công việc ở đây thì thứ nhất là.
Vác cây gỗ to như cột, còn các cụ thì giúp bằng tinh thần. Mùa mưa lũ 2018 đã bắt đầu, để chủ động phòng chống lũ bão.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Phù Yên đã chỉ đạo các đơn vị thi công.
Khẩn trương hoàn thành các tuyến đường giao thông liên huyện, liên xã để bảo đảm giao thông được thông suốt.
Tránh những thiệt hại khi có mưa lũ xảy ra, đồng thời duy trì trực 24 trên 24 trong thời gian diễn ra thiên tai.
Bảo đảm hệ thống thông tin liên lạc thông suốt để kịp thời phục vụ cho việc chỉ đạo, ứng phó với mưa lũ.
Với cái phương châm là phòng là chính, thế và làm sao giảm đến mức thấp nhất về thiệt hại về người.
Và tài sản của nhà nước và của nhân dân.
Vấn đề thứ hai là rà soát toàn bộ những hộ mà hiện nay đang ở vào những vị trí xung yếu.
Có nguy cơ ảnh hưởng do thiên tai để mà bố trí cái nơi chuyển đến cho an toàn, an toàn về người và tài sản của nhân dân.
Vấn đề thứ ba là đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án, đặc biệt là các dự án có liên quan đến vị trí các công trình đầu mối trên lòng suối.
Thế rồi là các tuyến đường giao thông lớn để mà tránh mưa lũ.
Ảnh hưởng thiệt hại trong quá trình đang thi công.
Với tinh thần chủ động, cùng với sự chuẩn bị chú đáo về điều kiện cơ sở vật chất, đường giao thông.
Thì những thiệt hại về mưa lũ gây ra sẽ được hạn chế. Cuộc sống của người dân sẽ an toàn mỗi khi mùa mưa lũ về.
Thưa quý vị, mùa mưa, độ ẩm cao dễ xảy ra sự cố chập điện, tai nạn điện.
Để tránh tai nạn đáng tiếc xảy ra, nhiều địa phương ở Đồng Tháp đang khẩn trương hướng dẫn, cảnh báo người dân sử dụng điện an toàn.
Ở nông thôn, việc cần nguồn điện để bơm nước tưới tiêu là rất cần thiết.
Song ý thức đảm bảo an toàn khi sử dụng motor, máy bơm hay sinh hoạt gần đường dây điện vẫn chưa được người dân chú trọng.
Đây là một trường hợp nguy hiểm an toàn về điện của rất nhiều nông dân ở huyện Hồng Ngự nói riêng, nông dân tỉnh Đồng Tháp nói chung. Ấy số le đừng cho này.
Không những hời hợt, thiếu cảnh giác về an toàn điện ngoài đồng ruộng, nhiều nông dân còn bất cẩn trong vấn đề chặt mé các cây đổ ngã gần đường điện cao thế, các nguồn điện sống.
Trong khi vào mùa mưa, tình trạng dông lốc gây đổ ngã cây là rất nhiều.
Hồi trước đây là ở cũng trong xã Thường Thới Tiền mà nằm ở khúc dưới kia có điện sóng á, có cây tre nó chập ngã.
Qua đường điện sóng anh đó, anh đem cây cưa ra anh cưa cây tre, nhưng mà điện giật ảnh chết, rất là nguy hiểm.
Đối với cây xanh mà bá vào đường điện sóng thì rất là nguy hiểm.
Đặt gần dây điện ở đây thì nó có vỏ, nhưng mà cây nó chạm lâu ngày nó sẽ bị chóc vỏ, nó sẽ gây chạm điện có thể là dẫn đến chết người.
Đối với ngành điện thì có một số khuyến cáo để sử dụng điện an toàn.
Cái thứ nhất thì đầu tiên là mình lựa chọn dây dẫn, thiết bị phù hợp.
Có nguồn gốc rõ ràng.
Thứ hai là nên sử dụng thiết bị bảo vệ như là CB thì nó chống giật.
Thứ ba là mình thực hiện cái biện pháp an toàn.
Ví dụ như là đối với động cơ thì chúng ta nên lắp thêm cái tiếp đất vỏ của động cơ.
Hoặc là đối với những cái thiết bị gia nhiệt thì chúng ta cũng nên lắp cái tiếp tiếp địa của cái thiết bị nhiệt.
Cuối cùng thì cũng là quan trọng nhất.
Là mình nên kiểm tra định kỳ cái hệ thống dây dẫn, hệ thống điện từ nhà dẫn ra đồng ruộng của mình để mình có khắc phục kịp thời.
Để đảm bảo an toàn điện trong mùa mưa bão, tránh những thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra.
Ngoài sự ra quân chặt mé cây xanh gần đường điện, bảo dưỡng đường dây điện.
Ngành điện lực khuyến cáo mỗi người dân cần nghiêm túc chấp hành các quy định về an toàn điện.
Tại chính hộ gia đình cũng như nơi sản xuất.
Bởi tai nạn sẽ không từ.
Bất cứ ai.
Sáng nay ngày 22 tháng 6, phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm tiếp tục ngày làm việc thứ tư.
Trong phiên làm việc buổi sáng, hội đồng xét xử kết thúc phần xét hỏi và chuyển sang tranh tụng.
Với việc Viện Kiểm sát đã bày tỏ quan điểm đối với nội dung kháng cáo của các bị cáo.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.

Tòa án Nhân dân Hà Nội đã tuyên các bị cáo là đúng quy định của pháp luật, không oan.
Việc bị cáo Đinh La Thăng cho rằng Ngân hàng Hồng Việt thành lập thất bại tạo hệ lụy.
Nhưng việc này chỉ làm thay đổi mức độ lỗi, chứ không thay đổi hành vi phạm tội của các bị cáo.
Các bị cáo Vũ Khánh Trường, Nguyễn Thanh Liêm cùng Nguyễn Xuân Sơn, Ninh Văn Quỳnh.
Đã cùng thực hiện ba lần góp vốn trái quy định gây mất 800 tỷ đồng.
Ocean Bank kinh doanh thua lỗ, sai phạm dẫn đến việc ngân hàng nhà nước phải mua bắt buộc giá 0 đồng.
Để khắc phục hậu quả, ổn định kinh tế vĩ mô, trật tự xã hội.
Tuy bị cáo Nguyễn Xuân Sơn đã rút kháng cáo, nhưng vẫn thấy rằng trong lần góp vốn thứ hai là 300 tỷ.
Lúc đó Sơn đang làm phó tổng giám đốc Ocean Bank, còn nhận rất nhiều tiền.
Như vậy, mức độ trách nhiệm không chỉ 100 tỷ, mức hình phạt trách nhiệm cấp sơ thẩm tuyên có phần chưa phù hợp.
Nhưng do bị cáo đã rút kháng cáo nên viện kiểm sát không đề cập đến.
Từ những phân tích và nhận định nêu trên, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo kêu oan, giảm nhẹ hình phạt.
Giảm mức bồi thường của tất cả các bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án này.
Không chấp nhận kháng cáo của Nguyễn Xuân Sơn về việc buộc Ninh Văn Quỳnh chịu trách nhiệm về số tiền 200 tỷ đồng.
Trong phần tin quốc tế, EU và Trung Quốc chỉ trích các biện pháp áp thuế của Mỹ.
Anh cam kết tạo điều kiện cư trú cho công dân EU hậu Brexit.
Nga và Hàn Quốc sẽ tăng cường nỗ lực chung nhằm phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Đồng thời thúc đẩy hợp tác kinh tế song phương trong nhiều lĩnh vực.
Tuyên bố này được Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đưa ra vào ngày 21 tháng 6 tại Moscow, Nga.
Theo văn phòng Tổng thống Hàn Quốc, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí tăng cường trao đổi thông tin chiến lược giữa hai nước.
Nhằm hỗ trợ quá trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên và thiết lập hòa bình lâu dài, đồng thời ghi nhận sự thay đổi tích cực trên bán đảo Triều Tiên.
Cụ thể là hai cuộc gặp thượng đỉnh liên triều và cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều diễn ra trong thời gian qua sẽ tạo ra những triển vọng hợp tác mới giữa Hàn Quốc và Nga.
Tổng thống Moon Jae in cũng đề nghị nỗ lực chung nhằm phát triển các động lực tăng trưởng mới.
Hàn Quốc sẽ thành lập một trung tâm sáng tạo Hàn Quốc Nga tại Hàn Quốc, cùng lúc mở rộng trung tâm hợp tác khoa học và công nghệ Hàn Quốc Nga tại Moscow.
Về phần mình, Thủ tướng Medvedev đã đánh giá cao vai trò của chính phủ Hàn Quốc trong việc góp phần thu xếp cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên.
Ông Medvedev bày tỏ hy vọng về hợp tác ba bên giữa Nga, Hàn Quốc và Triều Tiên trong các lĩnh vực như đường sắt, khí đốt tự nhiên và điện lực.
Những lĩnh vực có tiềm năng nhất đem lại lợi ích chung cho cả ba bên.
Phản ứng trước quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump áp thuế nhằm vào Liên minh châu Âu EU.
Phát biểu trước Quốc hội Ireland, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker cho rằng quyết định này đã đi ngược lại lòng tin giữa Mỹ và EU, đi ngược lại mọi logic và lịch sử.
Nhân đối với Israel. Trước đó hồi tháng 5, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã đưa ra một.
Danh sách các yêu cầu, trong đó kêu gọi Iran phải có một loạt thay đổi về các chính sách.
Quân sự và khu vực, đồng thời đe dọa áp dụng những biện pháp trừng phạt mạnh mẽ nhất trong.
Lịch sử nếu Tehran từ chối. Theo thỏa thuận hạt nhân ký năm 2015 giữa Iran và nhóm P5.
Các biện pháp trừng phạt Iran được dỡ bỏ dần để đổi lấy việc Tehran hạn chế chương trình hạt nhân.
Thỏa thuận này quy định Iran có quyền tiến hành các hoạt động hạt nhân phục vụ các mục đích dân sự.
Trong thông báo ngày 21 tháng 6, Ủy ban châu Âu EC cho biết châu Âu đã phác thảo các thỏa thuận.
Bảo vệ người di cư được cứu trên biển, theo tinh thần một dự thảo nghị quyết sẽ được đưa ra.
Bàn thảo tại hội nghị thượng đỉnh EU, dự kiến sẽ diễn ra tại Bruxelles vào tuần tới.
Phát biểu họp báo, Ủy viên châu Âu phụ trách vấn đề di cư, nội vụ và quốc tịch Dimitris.
Avramopoulos nêu rõ EU đang thảo luận với Tổ chức Di cư Quốc tế và Cao ủy Liên Hợp Quốc.
Về người tị nạn, về cách thức mà các bên có thể đẩy mạnh phối hợp với các nước Bắc Phi trong.
Các cuộc họp bàn về khả năng thành lập các điểm tiếp nhận người di cư trong khu vực.
Ông Avramopoulos nhấn mạnh các cơ quan Liên Hợp Quốc sẽ bảo đảm rằng những người tị nạn chạy.
Trốn khỏi chiến tranh, xung đột hoặc khủng bố có thể ở lại châu Âu, trong khi những người di cư.
Vì mục đích kinh tế sẽ được đưa trở lại đất nước họ và được cung cấp đủ nguồn lực để làm lại cuộc.
Sống. Ngoài các quốc gia Bắc Phi, EU cũng đang cân nhắc thiết lập các trung tâm tiếp nhận người.
Di cư ở các nước châu Âu nhưng nằm ngoài liên minh, ví dụ như tại Albania.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh Sajid Javid thông báo, kể từ mùa thu tới, công dân các nước Liên minh.
Châu Âu EU hiện sinh sống ở nước này có thể đăng ký cư trú cho giai đoạn hậu Brexit vào tháng 3 năm 2020.
Phát biểu trước Quốc hội Anh, Bộ trưởng Javid cho biết tiến trình đăng ký cư trú cho công dân EU.
Sẽ được đơn giản hóa tối đa.
Theo đó, người nộp đơn chỉ cần chứng minh họ đã sống ở Anh ít nhất 5 năm và không có các cáo buộc.
Hình sự nghiêm trọng. Thủ tục đăng ký cũng không bao gồm yêu cầu về mức thu nhập tối thiểu. Các đơn.
Có thể được nộp trực tiếp với hồ sơ rất gọn nhẹ nhằm tạo điều kiện cho công dân EU được cấp phép.
Cư trú ở Anh. Cơ chế đăng ký định cư sẽ bắt đầu áp dụng vào mùa thu và sẽ hoàn thiện vào tháng 3.
Năm 2019, hạn chót để nộp đơn xin định cư là ngày 30 tháng 6 năm 2021. Trong khi đó, một số bộ trưởng.
Khác trong chính phủ Anh, cũng cho rằng việc tạo thuận lợi cho công dân EU xin quy chế định cư để.
Tiếp tục sống và làm việc ở Anh là một bước đi quan trọng do công dân EU đóng góp đáng kể cho.
Nền kinh tế và xã hội Anh và cần khuyến khích những người này ở lại.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.